Nhiều ngày qua tại khu vực sông Trà và xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu.
Đã xảy ra hiện tượng cá nuôi lồng bè gần đến ngày thu hoạch thì chết hàng loạt.
Gây thiệt hại nhiều tỷ đồng của người dân.
Qua kiểm tra các chỉ tiêu nguồn nước đo tại hiện trường cho thấy.
Hàm lượng oxy hòa tan trong nước thấp so với ngưỡng cho phép.
Hàm lượng khí độc hại vượt ngưỡng cho phép.
Phát hiện một số vi khuẩn và trùng quả dưa gây bệnh cho cá.
Theo ghi nhận thì số cá chết đa phần là cá chim sắp đến ngày xuất.
Một số khác đã bỏ ăn nổi lừ đừ trên mặt nước.
Các hộ dân nuôi cá cho biết cá có hiện tượng bỏ ăn từ nhiều ngày trước.
Sau đó chết hàng loạt khiến người nuôi không kịp xoay sở.
Bước đầu thống kê có hai hộ thiệt hại khoảng 3,1 tỷ đồng.